Chiều nay ngày 13 tháng 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 37 với việc cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên làm việc.
Theo tờ trình của Bộ Tư pháp, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật lần này tập trung vào ba nhóm vấn đề.
Đó là về cơ chế bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng trong xây dựng, ban hành văn bản quy phạm pháp luật, về trách nhiệm chủ trì tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật, pháp lệnh và một số vấn đề khác có khó khăn, vướng mắc trong quá trình thực thi.
Nội dung nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu đó là việc đổi vai cơ quan trực tiếp chủ trì tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật, pháp lệnh, nghị quyết của Quốc hội.
Từ Ủy ban Thường vụ Quốc hội như hiện nay sang cho cơ quan tổ chức đại biểu Quốc hội trình dự án.

nội dung nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu đó là việc đổi vai cơ quan trực tiếp thu từ ủy ban thường vụ quốc hội xem xét trước khi chỉnh quốc hội